Viêm gan bí ẩn còn đang khiến các nhà khoa học đau đầu vì đã nhiều ngày nghiên cứu nhưng vẫn chưa tìm ra nguyên nhân gây bệnh thì mới đây, căn bệnh đậu mùa khỉ đã quay trở lại và gây ra những ca tử vong đầu tiên. WHO đã phải họp khẩn để cảnh báo tới y tế các nước.
về nguy cơ bùng phát dịch bệnh này. Sau khi có hơn 100 ca được ghi nhận hoặc nghi mắc tại châu Âu, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tổ chức một cuộc họp khẩn để thảo luận về đợt bùng phát bệnh đậu mùa khỉ gần đây.
Một căn bệnh do virus gây ra và phổ biến hơn ở Tây và Trung Phi.
Trong diễn biến mà Đức mô tả là đợt bùng phát lớn nhất ở châu Âu từ trước đến nay.
Các ca bệnh đậu mùa khỉ đã được ghi nhận ở ít nhất 9 quốc gia gồm Bỉ, Pháp, Đức, Italy, Hà Lan.
Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, Thụy Điển và Anh, cũng như ở Mỹ, Canada và Australia.
Lần đầu tiên được ghi nhận ở khỉ, căn bệnh này thường lây lan khi tiếp xúc gần gũi.
Và hiếm khi lây lan ra ngoài lãnh thổ châu Phi. Vì vậy, hàng loạt trường hợp nhiễm virus này đã gây ra quan ngại.
Tuy nhiên, các nhà khoa học không cho rằng đợt bùng phát này sẽ trở thành đại dịch như Covid-19.
Do virus này không dễ lây lan như SARS-CoV-2.
Bệnh đậu mùa khỉ thường có triệu chứng nhẹ với biểu hiện đặc trưng của người bệnh là sốt và phát ban.
Ủy ban Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã nhóm họp để thảo luận về vấn đề này là nhóm cố vấn chiến lược.
Và kỹ thuật về các mối nguy truyền nhiễm có khả năng xảy ra đại dịch và dịch bệnh.
STAGIS, tổ chức tư vấn về các nguy cơ lây nhiễm có thể đe dọa sức khỏe toàn cầu.
Đơn vị này không chịu trách nhiệm về việc quyết định liệu đợt bùng phát dịch này có cần được tuyên bố.
Là tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng được quốc tế quan tâm hay không.
Đây vốn là hình thức cảnh báo cao nhất của WHO, hiện đã được áp dụng cho đại dịch COVID-19.
Một quan chức Mỹ nhận định có vẻ như rủi ro thấp đối với công chúng vào thời điểm này.
Trong một diễn biến khác, tại Vương quốc Anh, vì nghi ngại bệnh đậu mùa sẽ bùng phát.
Và lây lan nhanh như Covid-19, Anh đã triển khai tiêm vaccine đậu mùa cho một số đối tượng công tác y tế.
Và cho biết vaccine đậu mùa có hiệu quả trên 85% trong phòng chống bệnh đậu mùa khỉ.